Tại Thái Nguyên, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Đại học Thái Nguyên đã tổ chức diễn đàn thắp lửa và kết nối khởi nghiệp.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ triển khai các ý tưởng sáng tạo của sinh viên, góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của khu vực miền núi phía Bắc nói riêng và của cả nước nói chung.
Diễn đàn thắp lửa và kết nối khởi nghiệp được tổ chức lần đầu tiên là nơi kết nối mạng lưới nhà nước, nhà trường, doanh nghiệp, chuyên gia khởi nghiệp, nhà đầu tư để tăng cường nguồn lực hỗ trợ và thúc đẩy khởi nghiệp.
Tại diễn đàn, hàng nghìn sinh viên và các đại biểu đã cùng nhau chia sẻ về các ý tưởng, cách thức, kinh nghiệm khởi nghiệp từ những kiến thức được đào tạo tại nhà trường và những kiến thức xã hội.
Chúng tôi rất hy vọng rằng là với một cái đội ngũ sinh viên rất là lớn, khoảng 50.000 sinh viên chính quy.
Thạc sĩ, tiến sĩ, nghiên cứu sinh cũng khá nhiều.
Thì chúng tôi hy vọng là cái tiềm năng, cái đội ngũ học sinh, sinh viên và học viên của Đại học Thái Nguyên sẽ có một cái tiềm năng rất lớn để đề xuất các ý tưởng khởi nghiệp.
Đây cũng là dịp để các bạn trẻ có ý định khởi nghiệp nhận thức đúng về bức tranh tổng thể của quá trình khởi nghiệp.
Từ việc bắt đầu xây dựng ý tưởng, phát triển kế hoạch thực hiện, phân tích thị trường, cơ sở pháp lý đến những thuận lợi và thách thức thường hay gặp phải.
Từ đó giúp các bạn có sự chuẩn bị tốt hơn trước khi bắt đầu quá trình khởi nghiệp của mình.
Đến với diễn đàn ngày hôm nay thì chúng tôi mang đến sản phẩm Ecosystem Art.
Đấy là một sản phẩm hoàn toàn mới chưa có trên thị trường ở Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn là đối với những chương trình như thế này, bổ ích như thế này thì mong muốn nhà trường và các nhà đầu tư sẽ tạo cơ hội chúng tôi phát triển dự án này.
Thông qua diễn đàn, nhà trường và các cấp chính quyền tăng cường hơn nữa nhận thức và quan tâm tới phong trào khởi nghiệp của địa phương mình.
Đồng thời, các nhà đầu tư có cơ hội tìm kiếm hợp tác với các nhà khoa học có sản phẩm khoa học có giá trị và các bạn sinh viên đang tìm kiếm các ý tưởng khởi nghiệp.
Từ đó đưa ra các sản phẩm khoa học công nghệ, ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo của sinh viên vào thực tiễn cuộc sống.